Được thiết lập. Một số cơ sở dữ liệu mang tính chất nền tảng thông tin như cơ sở dữ liệu quốc gia về đăng ký doanh nghiệp, cơ sở dữ liệu quốc gia về y tế, bảo hiểm, về thủ tục hải quan đang được xây dựng và đã có những cấu phần đi vào vận hành.
Các cơ quan nhà nước đã cung cấp một số dịch vụ công trực tuyến thiết yếu cho doanh nghiệp và người dân như đăng ký kinh doanh, kê khai thuế, nộp thuế, hải quan điện tử, bảo hiểm xã hội.
Một số bộ ngành đã xử lý hồ sơ công việc trên môi trường mạng.
Tại một số địa phương, hệ thống thông tin một cửa điện tử được đưa vào vận hành.

các cơ quan nhà nước đã cung cấp một số dịch vụ công trực tuyến thiết yếu cho doanh nghiệp